Trước tình hình tội phạm ma túy trên tuyến biên giới diễn ra phức tạp với nhiều thủ đoạn tinh vi, nhất là vào dịp cuối năm.
Thời gian vừa qua, lực lượng công an xã và đồn biên phòng Triềng Khương, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La đã tăng cường phối hợp.
Triển khai nhiều biện pháp đấu tranh có hiệu quả với tội phạm ma túy trên tuyến biên giới, bảo vệ sự bình yên và hạnh phúc cho nhân dân.
Tại bản Liên Hồng, xã Triềng Khương, huyện Sông Mã, đồn biên phòng Triềng Khương phối hợp với các lực lượng chức năng.
Phá chuyên án bắt giữ đối tượng Nguyễn Xuân Tung, sinh năm 1977, trú tại xã Triềng Khương.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 2.400 viên ma túy tổng hợp, khoảng 320 gam nhựa thuốc phiện và một số tăng vật liên quan.
Đây là một trong nhiều vụ án đồn biên phòng Triềng Khương phối hợp với các lực lượng công an xã phát hiện bắt giữ.

Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an và đồn biên phòng Triềng Khương đã thu thập được nhiều thông tin có giá trị về các đường dây mua bán ma túy từ bên kia biên giới vào nội địa và các điểm mua bán, sử dụng trái phép ma túy trên địa bàn, phục vụ triệt phá thành công nhiều vụ án. Năm.
2021, đồn biên phòng Triềng Khương và công an xã đã trực tiếp và phối hợp bắt giữ 22 vụ, 27 đối tượng phạm tội về ma túy, thu giữ tang vật gồm gần 3.400 gam hồng phiến, gần 300 gam heroin.
533 gam thuốc phiện, trên 20 triệu đồng tiền Việt Nam và nhiều tang vật liên quan khác. Chúng tôi tập trung.

Là nhiệm vụ khó khăn, nguy hiểm, nhưng cán bộ chiến sĩ công an và bộ đội biên phòng nơi đây luôn chắc tay súng, sẵn sàng đấu tranh không khoan nhượng với tội phạm ma túy, góp phần thực hiện tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự vùng biên, bảo vệ vững chắc chủ quyền an ninh biên giới quốc gia.